Tổng số người thiệt mạng trong trận động đất làm rung chuyển Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hôm 6 tháng 2 đã tăng lên hơn 50.300 người.
Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận trên 44.300 người thiệt mạng, trong khi con số này tại Syria là trên 5.900 người.
Đây là những con số thống kê mới nhất càng nhấn mạnh về sự tàn khốc của thảm họa lần này.
Trận động đất khiến hơn hàng nghìn người thiệt mạng trong khu vực do phiến quân kiểm soát ở Syria gần biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm hư hại cơ sở hạ tầng cấp nước và y tế vốn yếu kém, gây ra lo ngại về tình trạng gia tăng đột biến các trường hợp mắc bệnh.
Thông tin từ lực lượng cứu hộ hoạt động ở vùng Tây Bắc Syria cho biết đã có hai người thiệt mạng vì bệnh tả tại khu vực này.
Việc ổn định cuộc sống cho người dân tại các vùng bị ảnh hưởng và tái thiết cơ sở hạ tầng tại Syria đang là ưu tiên hàng đầu. كما تشاهدون هذه
Cộng đồng quốc tế, nhất là Liên Hợp Quốc, Liên minh châu EU và các quốc gia Ả Rập đang đặc biệt quan tâm đến các vùng bị ảnh hưởng ở Tây Bắc Syria.
EU thông báo tạm thời nới lỏng các biện pháp trừng phạt đối với Syria nhằm đẩy nhanh tiến độ vận chuyển hàng viện trợ.
Hiện đã có 3 cửa khẩu biên giới được mở để Syri tiếp nhận hàng viện trợ từ bên ngoài.
التي حصلنا.